Bão số 10 đã đổ bộ vào các tỉnh Bắc Trung Bộ từ Nghệ An đến Quảng Trị, gây ra nhiều thiệt hại nặng nề tại các địa phương.
Tại Quảng Trị, Hải đội 202, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã phối hợp chặt chẽ với các cấp ủy, chính quyền địa phương trên địa bàn đóng quân.
Triển khai giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiệt hại sau bão.
Ngay sau bão, Hải đội 202 đã khẩn trương khắc phục hậu quả do bão gây ra với đơn vị mình.
Ổn định mọi mặt để tập trung cho nhiệm vụ của đơn vị, đồng thời tổ chức lực lượng phối hợp với chính quyền địa phương.
Giúp bà con nhân dân nhanh chóng khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị đã quyên góp ủng hộ hơn 4 triệu đồng để mua vật liệu và điều động 20 cán bộ chiến sĩ.
Giúp gia đình anh Lê Văn Hùng ở thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Lập lại mái nhà bị tốc mái, sửa sang nhà cửa và các vật dụng bị hư hỏng, thu dọn vệ sinh cây cối bị gãy đổ do bão gây ra.